Chúng tôi di chuyển sang các tin tức quốc tế. Như chúng tôi đã đưa tin, hiện nay Hồng Kông đang đối mặt với tình trạng thiếu hụt quan tài trầm trọng.
Vì số ca tử vong vì Covid-19 tăng vọt. Trong bối cảnh này, người dân Hồng Kông đã tìm tới loại quan tài giấy thân thiện với môi trường.
Đợt bùng phát COVID-19 nguy hiểm nhất ở Hồng Kông đã khiến 6.000 người chết trong năm nay.
Đẩy thành phố vào tình trạng thiếu quan tài và gặp khó khăn khi đặt thêm hàng.
Chính quyền đặc khu cho biết, tuần trước thành phố đã phải nhập thêm 1.200 quan tài và dự kiến có thể thêm một số chuyến hàng trong thời gian tới.
Đất đai hạn chế đã khiến cho việc hỏa táng trở thành hình thức phổ biến ở Hồng Kông.
Quan tài thường là gỗ hoặc vật liệu thay thế gỗ.
Để giải quyết tình trạng thiếu hụt quan tài do COVID-19, một số công ty đang cung cấp lựa chọn như quan tài bằng bìa các tông.
Thân thiện với môi trường.
Life Art Asia, công ty ở Aberdeen, phía nam Hồng Kông, đã giới thiệu mẫu quan tài bìa các tông làm từ sợi gỗ tái chế, có thể tùy chỉnh mẫu mã theo mong muốn.
Công ty có thể sản xuất 50 chiếc quan tài mỗi ngày.
Wilson Tong, giám đốc điều hành công ty cho biết, về trở ngại khi họ gặp phải khi tiếp thị mẫu quan tài này.
Mọi người thường thấy xấu hổ nếu sử dụng quan tài giấy. Họ cảm thấy đó là hành vi không tôn trọng người thân.

Công ty có mẫu thiết kế phù hợp với tôn giáo hoặc mong muốn cá nhân.
Ông Tong nói, vì vậy người dân có nhiều lựa chọn, họ có thể khiến lễ tang dễ chịu hơn.
Quan tài bằng bìa cứng khi hỏa táng thải lượng khí nhà kính ít hơn 87% so với quan tài gỗ.
Mỗi quan tài của Life Art nặng 10,5 kg với tải trọng là 200 kg.
Hồng Kông ghi nhận trung bình 200 ca tử vong mỗi ngày trong tuần qua.
Chủ yếu ở nhiều người cao tuổi.
Không tiêm vaccine covid mười chín.
Số ca tử vong tăng nhanh gây áp lực lên các nhà tang lễ và nhà xác.
Buộc họ phải dùng container lạnh để chứa thi thể.
Trong bối cảnh số người chết tăng cao, tổ chức phi lợi nhuận Forget Me Not.
Nơi tư vấn cho người dân về nghi thức tang lễ, đã mua 300 quan tài bìa các tông.
Gửi tặng các bệnh viện và gia đình cần dùng.
Albert Cole, giám đốc hội đồng quản trị của Forget Me Not, nói.
Chúng tôi đang thúc đẩy tổ chức tang lễ thân thiện với môi trường.
và đúng theo mong muốn cá nhân.
Giờ chúng tôi nhận thấy Hồng Kông cần lượng quan tài nhiều hơn.
Hiện không có đủ quan tài cho người chết trong bệnh viện.
Cô cho hay, một số người cao tuổi đã thảo luận về tang lễ sau này của mình.
Với tổ chức và hoan nghênh sử dụng quan tài bìa cứng.
Cô nói, chúng tôi hy vọng nắm bắt được cơ hội này để đóng góp và quảng bá.
Cho quan tài thân thiện với môi trường.
Trong bối cảnh cạn kiệt nguồn cung quan tài, việc sử dụng quan tài giấy.
có thể trở thành một vấn đề
Thành một phương án tối ưu, vừa giúp Hồng Kông giải quyết số ca tử vong.
Chưa được khâm liệm, vừa giảm thiểu nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Quý vị và các bạn có suy nghĩ gì về loại quan tài giấy này?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi bên dưới phần bình luận nhé!